Của các nhân chứng, vào đêm ngày 31 tháng 7, Triều đi nhậu cùng với Võ Thành Thái cùng một số người bạn.
Đến 3 giờ sáng ngày 1 tháng 8, Triều chở Thái về tới quán nhậu Hương Lộ 9 là nơi ở của Thái thì giữa hai người xảy ra mâu thuẫn dẫn tới xô xát.
Được mọi người can ngăn, Thái bỏ vào đi ngủ, còn Triều đi về và đến sáng nay người dân phát hiện Triều đã chết.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, người dân đã phát hiện thi thể nam thanh niên trên chiếc ghế sofa cũ ở dưới gầm cầu Chợ Cầu, quận Gò Vấp.
Trên miệng người này có nhiều máu. Bước đầu, danh tính nạn nhân được xác định là Trần Văn Thiết, 30 tuổi.
Người này trước đây sinh sống tại làng trẻ em SOS Gò Vấp, khi trưởng thành thì ra ngoài.